Trong hoàn cảnh nhiều xã tại Quảng Bình vẫn ngập sâu trong nước lũ, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng đã và đang khẩn trương phối hợp các nhà hảo tâm cố gắng tiếp cận nhằm ứng cứu hỗ trợ bà con tại các khu vực này.
Thế nhưng lợi dụng tình hình mưa lũ năm nay diễn biến phức tạp tại miền Trung, một số đối tượng đã đăng tải, tuyên truyền những thông tin sai lệch, gây hoang mang dư luận.
Tung tin thất thiệt có hàng trăm người chết, 5 người trong một gia đình tử vong trong đợt mưa lũ vừa qua tại Quảng Bình.
Chủ tài khoản Facebook Trần Nguyễn Trúc Anh đã bị lực lượng chức năng mời lên làm việc và xử phạt hành chính với số tiền 7,5 triệu đồng.
Sau khi mà các anh công an đã gọi em lên và nhắc nhở về những cái thông tin mà em đăng tải ở trên trang Facebook của mình.
Thứ nhất là em xin lỗi bởi vì là đó là sự nóng nảy, nóng vội, chưa tìm hiểu cái thông tin kỹ càng mà em đã đăng lên.
Và qua trường hợp của em thì em cũng nhắc nhở mọi người là chúng ta phải cẩn trọng khi đăng tải thông tin.
Lực lượng nghiệp vụ chúng tôi đã tăng cường công tác theo dõi nắm tình hình trên.
Không gian mạng kịp thời phát hiện và yêu cầu các cái trang này là gỡ bỏ các cái thông tin sai trái và sẽ xem xét và xử lý theo quy định.
Đợt mưa lũ vừa qua tại Quảng Bình, với lượng mưa lớn chưa từng có, đã khiến nhiều vùng của địa phương này ngập sâu.
Lợi dụng tình hình này, các đối tượng tung tin thất thiệt nhằm tăng tương tác Facebook, thu hút sự chú ý và chia sẻ của hàng trăm ngàn lượt người.
Chưa dừng lại ở đó, một số trang tin còn lấy lại câu chuyện nhiều năm trước và đăng tải lại.
Cố tình phủ nhận sự nỗ lực của các cấp chính quyền, lực lượng chức năng, các nhà hảo tâm, gây bức xúc trong dư luận. Sở đã phối hợp với là các sở ban ngành, công an tỉnh, ban tuyên giáo là đã tăng cường là theo dõi và rà soát và phát hiện và chấn chỉnh những khi chủ Facebook đã đăng.
Đối với các thông tin sai lệch, xuyên tạc, các cá nhân tổ chức này có thể bị xử.
Phạt vi phạm hành chính từ 5 đến 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong thời đại công nghệ số, thông tin mạng lan truyền nhanh.
Người đọc cũng nên cẩn trọng trong quá trình tiếp nhận thông tin.